Ngày 25 tháng 5, Quốc hội thảo luận tại hội trường về báo cáo kết quả giám sát chuyên đề việc thực hiện nghị quyết số 43 của Quốc hội về chính sách tài khóa, tiền tệ, hỗ trợ chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội và các nghị quyết.
Của Quốc hội về một số dự án quan trọng quốc gia đến hết năm 2023. Báo cáo đã đánh giá kết quả thực hiện các chính sách cụ thể, trong đó có việc đầu tư phát triển trong lĩnh vực y tế. Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ đã thông báo danh mục và mức vốn là 13.491 tỷ đồng cho 145 dự án thuộc lĩnh vực y tế của 59 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có nhu cầu tham gia chương trình. 15.
Viện, bệnh viện tuyến trung ương thuộc Bộ Y tế, Bộ Công an và Bộ Quốc phòng trực tiếp tham gia phòng chống dịch để phục hồi sau đại dịch.
Đến thời điểm báo cáo 31 tháng 1 năm 2024, tổng số giải ngân của các dự án thuộc lĩnh vực y tế là 6.503 tỷ đồng, đạt 48% so với tổng mức vốn bố trí theo nghị quyết số 40.
Báo cáo của đoàn giám sát cũng nêu, theo báo cáo của Bộ Y tế, triển khai nghị quyết số 43, Bộ Y tế đã tích cực chủ động phối hợp với các bộ ngành địa phương.
Huy động nguồn viện trợ, tài trợ ngoài ngân sách nhà nước về vaccine, thuốc điều trị, vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch COVID-19 với tổng giá trị khoảng 42,667 nghìn tỷ đồng.